Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức phiên xét xử sơ thẩm vụ án cưỡng đoạt tài sản.
Liên quan hoạt động bảo kê ăn chặn phí dịch vụ hỏa táng của các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Theo cáo trạng, Công ty cổ phần dịch vụ tang lễ Hoàng Long là đơn vị quản lý vận hành đài hóa thân Hoàn Vũ trong công viên nghĩa trang Thanh Bình. Năm.
Năm 2015, khi đang là trưởng đài hóa thân Hoàn Vũ, Trần Đại Thủy cùng vợ là Phạm Thị Ánh Tuyết.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ tang lễ Trường Dương, ký kết với công ty Hoàng Long.
Để trở thành đại diện độc quyền, tiếp nhận tất cả các ca hỏa táng trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Trần Đại Thủy đã nâng giá từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng mỗi ca so với giá quy định.
Đồng thời ép các cơ sở kinh doanh dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Nam Định khi nhận hợp đồng dịch vụ hỏa táng với người dân.
Mặt khác, Thủy liên kết với nhiều đối tượng uy hiếp, đe dọa các cơ sở kinh doanh dịch vụ tang lễ, chiếm đoạt tổng cộng hơn 250 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đã tuyên phạt bị cáo Trần Đại Thủy 39 tháng tù giam.
Các đối tượng khác từ 24 đến 36 tháng tù giam.